Thưa quý vị, thật là đáng tiếc nhưng chúng tôi vẫn phải thông báo rằng.
Những ngày sắp tới, nhiều gia đình sẽ không được đón một cái Tết trọn vẹn.
Bởi vì cho đến thời điểm này, khi mà năm mới chỉ cách chúng ta vài giờ đồng hồ nữa thôi.
Chúng tôi vẫn liên tục nhận được rất nhiều thông tin an ninh trật tự tiêu cực.
Đặc biệt chú ý là cách đây ít phút, Ủy ban nhân dân huyện Đầm Hà, tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Trên địa bàn huyện xảy ra vụ việc hai người cùng tử vong vào tối ngày hôm qua 26 tháng 1.
Tức là ngày 29 Tết, nghi là do mâu thuẫn cá nhân.
Nạn nhân là hai vợ chồng anh Đinh Văn Chiến và chị Yến trú tại xã Tân Lập, huyện Đầm Hà.
Sau khi nghe thấy tiếng nổ lớn, nhiều người dân sống xung quanh đã chạy sang.
Thì hốt hoảng phát hiện thấy thi thể của chị Yến với vết thương ở vùng đầu.
Phía sau nhà thì thi thể của anh Chiến cũng không còn nguyên vẹn.
Được biết, chị Yến là vợ thứ ba của anh Chiến và đang mang bầu.
Hai người quen nhau tại Trung Quốc, chung sống đã hơn một năm qua.
Vào chiều cùng ngày thì người dân vẫn thấy hai vợ chồng đi mua sắm Tết.
Theo nhận định của những người dân sống xung quanh thì có thể là do ghen tuông.
Nên Chiến đã ra tay sát hại vợ mình và sau đó thì tự sát.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.